Tôi xin nói như thế là vì.
Vừa rồi chúng ta xử lý hời hợt lắm.
Nhưng mà cái vế thứ hai chúng ta phải nói một cái điều thế này.
Cái lợi ích nhóm ở trong này có hay không?
Đã cấp phép được cái gì?
Thêm tầng được cái gì?
Cho nên xử lý lại khó.
Là những người ấy.
Cấp phép ấy lại là những người xử lý.
Thế thì cái việc này.
Liên quan đến một cái tính độc lập.
Của thanh tra.
Và đặc biệt là sự tham gia của cộng đồng.
Trong cái việc.
Mà tham gia việc xử lý sai phạm.
Phải chống thất thoát lãng phí tham nhũng.
Trong đầu tư xây dựng.
Trong đó có cái trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Cái điều đó là thấy rõ.
Và một loạt vụ án vừa rồi.
Thì bạn biết rồi, hầu hết liên quan đến.
Các dự án đầu tư xây dựng.
Thưa ông, giáo sư Guy Martini.
Chuyên gia của UNESCO đã từng khuyến nghị với tỉnh Hà Giang.
Là nên xây dựng một điểm dừng chân.
Tại đèo Mã Pì Lèng.
Ông nghĩ thế nào về đề xuất này ạ?
Những điểm dừng chân là hết sức cần thiết.
Những cái điểm chuyên ở đấy phù hợp với cảnh quan đấy như thế nào.
Tôi xin nói rằng tôi ủng hộ.
Hoàn toàn cái vị trí này.
Có thể sử dụng.
Bằng một điểm dừng chân.
Cái này chúng ta làm từ lâu rồi chứ.
Nếu bạn đến chỗ ngay một cái điểm rất đơn giản ở ngay.
Ở chỗ chúng ta đi trên đường từ đây vào.
Qua Huế, Đà Nẵng.
Thì cái điểm ở giữa là điểm dừng chân đấy.
Chúng ta đừng có quên một cái điều.
Di sản không phải để chỉ ngắm không.
Mà chúng ta phải kết hợp.
Một cái ưu điểm rất lớn của nó.
Để mà tạo cảnh quan.
Tạo cái môi trường cho du lịch.
Một trong những lĩnh vực.
Mà chúng ta đang muốn phát triển rất là mạnh.
Không có một nước nào trên thế giới.
Mà người ta không quan tâm đến vấn đề đó.
Tất cả các nước đều có.
Những cái di sản để người ta dẫn.
Một con đường tour du lịch bao rộng.
Dẫn đến di sản.
Tour du lịch bao giờ đến chỗ cảnh quan đẹp nhất.
Thế thì ở đấy phải quy hoạch thế nào cho nó phù hợp.
Xin cảm ơn ông.
Thưa quý vị.
Rõ ràng những công trình được xây dựng trên đất nông nghiệp.
Hay trong khu vực di sản thiên nhiên.
Mà không được cấp phép.
Đều phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Có như thế tinh thần thượng tôn pháp luật.
Mới được giữ vững.
Không còn tình trạng nhờn luật hay vi phạm trắng trợn.
Tiếp tục xảy ra.